Một trong những điểm mới về đơn giản hóa thủ tục hành chính đó là cha mẹ có thể khai sinh cho con mình mà không cần giấy đăng ký kết hôn.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 58 nqcp về việc đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến quản lý dân cư thuộc phạm vi chức năng quản lý nhà nước của Bộ Tư pháp.
Thủ tục cấp phiếu lý lịch tư pháp cho công dân Việt Nam, bãi bỏ bản sao hộ khẩu, sổ tạm trú.
Đối với công dân Việt Nam, thông tin về ngày tháng năm sinh, nơi sinh, giới tính, quốc tịch, dân tộc, nơi thường trú, tạm trú, quốc tịch, bỏ thủ tục thông báo có quốc tịch nước ngoài, hộ tịch, bỏ thủ tục cấp giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, đăng ký khai sinh, bỏ quy định xuất trình giấy chứng nhận kết hôn của cha, mẹ trẻ em, trường hợp cha, mẹ trẻ có đăng ký kết hôn, đăng ký kết hôn và đăng ký kết hôn có yếu tố nước ngoài, bỏ quy định nộp giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, trích lục ghi chú ly hôn.